Vào chiều qua trên đường số 14, phường Linh Trung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Có hai thanh niên chạy xe gắn máy với tốc độ cao trong trời mưa đã tông vào xe container chạy chiều ngược lại.
Kết quả là cả hai bị cuốn vào gầm dẫn tới trọng thương.
Khoảng 13 giờ, anh Nguyễn Trọng Thân, 20 tuổi, chở Nguyễn Duy Đạt, 24 tuổi bằng xe gắn máy.
Biển số 59X2 01006, trên đường số 14 theo hướng ra quốc lộ 1 với tốc độ khá cao.
Khi đến ngã ba rẽ vào trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Thì chiếc xe máy lao thẳng vào xe container biển số 57L 5800 đang chạy hướng ngược lại.
Hai nạn nhân bị cuốn vào gầm kéo lê một đoạn.
Sau đó được người dân đưa đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo người dân địa phương, đường số 14 của quận Thủ Đức nối liền ra quốc lộ 1.
Mặc dù chật hẹp nhưng lưu lượng container ra vào rất đông và một số tài xế chạy xe rất ẩu.
Ở đây thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông, trong đó đã không ít trường hợp tử.